Sáng nay 24 tháng 10, Tòa Nhân dân thành phố Phan Thiết xét xử sơ thẩm vụ án hủy hoại tài sản.
Do Nguyễn Văn Thảo, tức Thảo Lụi, 58 tuổi, cùng đồng bọn thực hiện.
Ngoài Thảo Lụi, các bị cáo còn lại gồm Nguyễn Thị Thu Phương, Phạm Quốc Cường, Phan Anh Kim.
Lê Danh Thuận và Lê Minh Khôi cùng trú tại thành phố Phan Thiết.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10.
Theo cáo trạng, vào ngày 3 tháng 10 năm 2019, khi nghe tin anh Mã Tấn Phương thuê người xây tường rào.
Trên khu đất thuộc khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, Thảo đã cùng với Phương, Kim, Danh và Khôi.
Đi ra khu đất nơi nhóm thợ đang xây để đập phá tường rào.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Thảo về tội hủy hoại tài sản.
Sau đó lần lượt các đối tượng còn lại cũng bị khởi tố, bắt tạm giam cùng với tội trên.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố phan thiết đã ra quyết định khởi tố bị can